Thưa quý vị, Bộ Công an vừa đưa ra cảnh báo về việc thời gian gần đây nhiều người nhận được tin nhắn cuộc gọi từ số lạ tự xưng là cảnh sát giao thông và thông báo nộp phạt nguội.
Tuy nhiên, đây là hình thức lừa đảo, người dân cần hết sức lưu ý và cảnh giác.
Bộ Công an khẳng định các trường hợp vi phạm phạt nguội đều được gửi thông báo yêu cầu chủ phương tiện, tổ chức cá nhân có liên quan đến vi phạm hành chính.
Đến trụ sở cơ quan công an nơi phát hiện vi phạm hành chính.
Nếu việc đi lại khó khăn và người liên quan không có điều kiện đến làm việc trực tiếp thì có thể đến trụ sở công an cấp huyện nơi cư trú để giải quyết vụ việc vi phạm hành chính đó.
Thông báo vi phạm được thực hiện bằng văn bản giấy hoặc qua phương thức điện tử, đồng thời đăng trên trang thông tin điện tử của Cục Cảnh sát Giao thông để người dân chủ động tra cứu chấp hành.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng khuyến cáo người dân cần cảnh giác với các thủ đoạn gọi điện lừa đảo, thông báo phạt nguội giao thông, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo như trên, người dân cần báo công an nơi gần nhất ngay để phòng ngừa ngăn chặn.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông vừa chính thức công bố cẩm nang về một số biện pháp phòng chống giảm thiểu rủi ro từ tấn công mã hóa, tống tiền cho các cơ quan, tổ chức và doanh nghiệp.
Cục An toàn Thông tin cho biết, qua theo dõi giám sát hoạt động tấn công mạng trong thời gian qua, Cục nhận thấy đang xuất hiện các chiến dịch tấn công mã hóa tống tiền nhằm vào các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp tại Việt Nam.
Đặc biệt là các tổ chức hoạt động trong lĩnh vực quan trọng như tài chính, ngân hàng, năng lượng, viễn thông, gây thiệt hại về tài sản, ảnh hưởng đến danh tiếng và gián đoạn hoạt động kinh doanh đối với các đơn vị gặp sự cố.
Trước thực trạng này, Cục An toàn Thông tin đã xây dựng cẩm nang về một số biện pháp phòng chống giảm thiểu rủi ro từ tấn công mã hóa tống tiền cho các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, hướng đến mục tiêu bảo đảm an toàn không gian mạng quốc gia.
Các chuyên gia khuyến nghị giải pháp theo 9 nội dung chính, gồm xây dựng kế hoạch sao lưu, phục hồi dữ liệu đối với hệ thống thông tin quan trọng, triển khai các biện pháp xác thực mạnh cho các tài khoản truy cập hệ thống.
Chủ động tìm kiếm dấu hiệu tấn công, ra quét mã độc, yêu cầu đơn vị chuyên trách xử lý các mã độc, giám sát liên tục để phát hiện sớm các hành vi xâm phạm, đặc biệt là giám sát các truy cập đến chứng thực tập trung và phân quyền tập trung.
Ra soát, cập nhật bản và lỗ hổng an toàn thông tin trên các thiết bị, phần mềm, ứng dụng, xây dựng kế hoạch ứng phó sự cố để kịp thời phản ứng với sự cố tấn công mã hóa.
Áp dụng các nguyên tắc đặc quyền tối thiểu cho các hệ thống, hạn chế sử dụng các dịch vụ điều khiển máy tính từ xa, thực hiện phân vùng mạng chặt chẽ.
Ngoài ra, các chuyên gia của Cục An toàn Thông tin nhấn mạnh các tổ chức doanh nghiệp, đơn vị phải ra quét lỗ hổng thường xuyên để xác định và cập nhật bản vá lỗ hổng.
Đặc biệt là các lỗ hổng trên các thiết bị mở công khai trên Internet giúp hạn chế bề mặt tấn công, chủ động kiểm soát được các rủi ro.
Ưu tiên vá lỗi kịp thời cho các máy chủ kết nối Internet, cung cấp dịch vụ ra Internet, bảo đảm vá lỗ hổng được tải từ nguồn tin cậy.